Nhà báo, nhà thơ Nguyễn Hồng Vinh là một người say mê với thơ ca.
Ông đã cho ra đời nhiều tập thơ gây ấn tượng cho độc giả.
Tập thơ mới nhất của ông vừa được nhà xuất bản Văn học phát hành với tên gọi.
Xanh Mãi đã cho thấy một hồn thơ đằm thắm tha thiết với những tiếng thơ chân tình ân nghĩa của tác giả.
Cái tên Xanh Mãi của tập thơ dường như cũng đã nói lên tâm hồn của nhà thơ, nhà báo Hồng Vinh.
Một hồn thơ trẻ trung đằm thắm, từng nếm trải mọi cung bậc gian truân.
Nhưng vẫn giữ được cho mình những cảm xúc hồn nhiên yêu đời, yêu con người, tự tin như vốn đã là như thế trong suốt cuộc đời ông.
Liên tiếp từ năm 2010 đến nay, ông đã xuất bản 8 tập thơ với chủ đề chính là tình yêu quê hương, đất nước, con người.
Và những nỗi niềm nhân sinh thế sự, và Xanh Mãi tiếp tục là một tập thơ như thế.
Cho tập thơ này đấy, đây cũng là một sự gửi gắm của tôi để nói rằng là mặc dù cuộc sống của chúng ta còn đang bề bộn nhiều gian khó.
Cuộc chiến chống tham nhũng quan liêu tuy đã đạt kết quả bước đầu nhưng vẫn còn nhiều cam go.
Và cái thiên nhiên của chúng ta ngày một do biến đổi khí hậu ngày một dữ dằn hơn.
Con người đang phải gồng mình trước những hiểm họa thiên tai.
Nhưng với tình yêu thiên nhiên, tình yêu con người.
Và với niềm tin vào Đảng, vào đất nước đang đổi mới và hội nhập đó, thì lòng chúng ta vẫn xanh mãi, tình tin yêu vẫn xanh mãi.
Tập thơ gồm 54 bài thơ, đó là sự tri ân của tác giả đối với cuộc đời.
Với quê hương, đồng bào, đồng chí, gia đình và những người thân yêu.
Dường như chất thép và chất tình trong con người của một nhà báo, một nhà thơ.
Đã khiến cho từng bài thơ hòa quyện nhuần nhuyễn, tạo nên hiệu ứng tích cực trong.

Đập của trái tim luôn tìm được ý nghĩa cuộc đời, ý nghĩa công việc mình làm.
Giạt rào cảm hứng cho từng tứ thơ mình viết.
Nhịp đập ấy luôn đồng cảm với nhịp đập trái tim đồng chí, đồng nghiệp.
Nhà thơ Hồng Vinh ở cái tập thơ này đã đằm thắm hơn với những cái tình cảm của đối với cuộc đời.
Và chín hơn cả đạo lẫn đời.
Và đặc biệt cái tứ xanh mãi tôi cũng rất thích khi mà nhà thơ viết về tri thức cũng là xanh.
Khi nhà thơ viết về thầy giáo của mình, giáo sư Phan Hữu Dật, nguyên là trưởng khoa lịch sử của Đại học Tổng hợp.
Tức là đầu xanh mãi, tri thức tâm luôn sáng tháng năm.
Nhà thơ Hồng Vinh đã viết được những cái câu thơ mà tôi rất thú vị.
Có những cái con chữ như những bông hoa lạ và có những cái trang viết thì làm ưa lệ.
Ở trong cái tập thơ này, mặc dù là có cái tư tưởng triết lý nó cao hơn.
Nhưng mà đồng thời Hồng Vinh cũng có những cái câu thơ làm.
Rất xúc động lòng người.
Có thể nói, tập thơ Xanh Mãi như một mảng ký ức không thể nào quên của tác giả.
Đó là những kỷ niệm về thời ấu thơ, những ký ức về thời thanh niên hào hùng sôi nổi.
Hay những ngày tháng quên mình trên mặt trận để viết nên những trang báo để đời.
Tất cả những điều ấy đã được nhà báo, nhà thơ Nguyễn Hồng Vinh gửi gắm vào tập thơ thứ 8 này của ông.